Xin kính chào quý vị, bây giờ là các tin tức chính sẽ có trong bản tin nhanh 20 giờ.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 19 tháng 5, Hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Cùng đồng phạm vì liên quan đến vụ mua bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế.
Bốn năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty VN Phạc Ma.
Năm tù vì tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Cộng với bản án cũ, buộc bị cáo phải thi hành hình phạt chung là 18 năm tù.
Buộc bị cáo chấp hành chung hình phạt của bản án trước là 30 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 2 đến 20 năm tù.
Công an tp Hcm đã thông tin chính thức về việc luật sư bị hành hung.
Tại trụ sở cơ quan điều tra đang lan truyền.
Trên mạng xã hội. Trước đó vào trưa ngày 17 tháng 5, tại trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm.
Ông Lê Hoàng Tùng và bà Nguyễn Thị Hoài Thương đến để làm luật sư đại diện cho một phụ nữ.
Trong quá trình làm việc, dù điều tra viên đã nhắc nhở nhiều lần.
Nhưng luật sư Tùng vẫn cố tình cản trở việc ghi lời khai của điều tra viên.
Thậm chí còn tỏ thái độ thách thức.
Điều tra viên mời ông Tùng ra khỏi phòng làm việc.
Khi ra khỏi phòng, ông này bị trượt ngã và không có việc điều tra viên đánh ông Tùng.
Chỉ vì mâu thuẫn trong gia đình, Đinh Văn Lực đã dùng dao dựa chém chị dâu thương tích.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đã tuyên phạt Lực 13 năm tù về tội giết người.
Phiên tòa sơ thẩm vừa diễn ra vào sáng nay ngày 19 tháng 5.
Theo cáo trạng, Đinh Văn Lực và Nguyễn Thị Loan là chị em dâu.
Vào ngày 28 tháng 6 năm 2021, vì mâu thuẫn, bà Loan đã sang chửi bới gia đình anh Lực.
Bực tức nên Lực đã lấy một con dao dựa chém hai nhát vào vùng cổ, tai và đỉnh đầu bên trái của bà Loan. Hậu quả bà Loan.
Bị tổn thương cơ thể tại thời điểm giám định là 60.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Vương sinh năm 1997.
Trú tại xã Hội An Đông, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 17 tháng 5, Vương đến tiệm cầm đồ ở thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để hỏi mua xe.
Mục đích chính là tìm cách chiếm đoạt xe tại tiệm.
Trong lúc giả vờ dắt xe ra ngoài kiểm tra, lợi dụng lúc chủ tiệm sơ ý, Vương lên xe nổ máy chạy đi.
Chủ tiệm đã truy hô đồng thời báo tin cho lực lượng công an.
Đối tượng Vương sau khi chạy khoảng 3 km thì bị lực lượng công an thị trấn Mỹ Luông đuổi kịp bắt giữ cùng tăng vật.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lạng Sơn tiến hành triệu tập ba thanh niên là Hoàng Văn Huấn.
Lương Trung Thiên và Vi Hồng Quân vì hành vi tụ tập đua xe lạng lách đánh võng gây ảnh hưởng.
Tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Các đối tượng đã có hành vi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, không gương chiếu hậu.
Lạng lách đánh võng, thách thức, treo lực lượng cảnh sát cơ động đang thực hiện nhiệm vụ.
Dùng điện thoại quay clip, rú ga bấm còi trên nhiều tuyến đường gây mất an ninh trật tự.
Và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Công an thành phố đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện.
Và yêu cầu nhóm thanh niên cam kết không tái phạm.
Nhân dịp kỷ niệm 132 năm ngày sinh nhật Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay.
Đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham dự lễ viếng có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây.
Xã hội chủ nghĩa, hòa bình, độc lập, thống nhất. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Các đại biểu nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ, đồng bào.
Đã anh dũng chiến đấu hy sinh, hiến dâng đời mình để đấu tranh.
Vì sự trường tồn của dân tộc dưới ngọn cờ vinh quang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sáng cùng ngày.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện đoàn thanh niên.
Hội Phụ nữ, Công đoàn Công an Nhân dân.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta.
Cũng như công lao to lớn của Người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Thưa quý vị, hội nghị tổng kết phong trào thi đua phụ nữ công an nhân dân.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ động, trách nhiệm, kỷ cương, sáng tạo vì an ninh Tổ quốc.
Xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững trong công an nhân dân.
Giai đoạn 2017-2021 đã được tổ chức vào sáng ngày hôm nay 19 tháng 5 tại thủ đô Hà Nội.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Với tỷ lệ nữ là gần 15% trong tổng số biên chế lực lượng công an nhân dân.
Phụ nữ công an luôn năng động, sáng tạo, gương mẫu, trách nhiệm, phát huy ý chí, nghị lực.
Vươn lên hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, đóng góp không nhỏ cùng lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự an toàn xã hội.
Nhiều đồng chí đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc, chiến sĩ thi đua toàn lực lượng.
Và các cấp hội phụ nữ được tặng thưởng các danh hiệu, phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Xuất hiện ngày một nhiều hơn tấm gương phụ nữ công an dũng cảm.
Những bông hồng thép có sức lan tỏa sâu rộng trong lòng nhân dân.
Lần đầu tiên lực lượng công an có một đồng chí nữ là ủy viên chuyên trách Hội đồng Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Có phụ nữ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Có hàng trăm cán bộ nữ tình nguyện về công tác ở cơ sở.
Cụ thể hóa phong trào thi đua, các cấp hội phụ nữ đã xây dựng, triển khai thực hiện 235 công trình.
Mô hình phần việc, giải quyết khâu yếu, việc khó, những nội dung công tác trọng tâm.
Biểu dương những kết quả đạt được của phụ nữ công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đặc biệt yêu cầu đổi mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả các phong trào thi đua, phát huy tính năng động, sáng tạo.
Có hình thức phong phú, đa dạng, thu hút lôi cuốn đông đảo hội viên tham gia.
Hội Phụ nữ các cấp cần tiếp tục đổi mới và đổi mới hơn nữa về cả nội dung và hình thức các hoạt động phong trào.

Hóa và cụ thể hóa bằng những công trình, mô hình.
Phần việc, bám sát vào nhiệm vụ chính trị của cơ quan, đơn vị, địa phương.
Phù hợp với thực tiễn ở cơ sở và về nữ giới.
Thực sự coi trọng về tính hiệu quả, tránh phô trương hình thức.
Mỗi cán bộ hội viên cần nhận thức đúng đắn, tích cực tham gia các phong trào thi đua.
Thường xuyên rèn luyện và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phát huy những kết quả đã đạt được, thực hiện phong trào thi đua phụ nữ công an bản lĩnh.
Nhân văn, kỷ cương, trách nhiệm vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình.
Giai đoạn 2022-2026 trong Công an Nhân dân.
Phụ nữ Bộ Công an xác định phong trào phải được thực hiện nghiêm túc, sâu rộng.
Trong toàn thể cán bộ hội viên phụ nữ công an với nội dung đổi mới, sáng tạo, có chiều sâu.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi, khơi dậy tiềm năng, sự tận tâm, trách nhiệm.
Ý chí quyết tâm vượt qua thách thức của phụ nữ công an gắn trách nhiệm của người đứng đầu công an các cấp.
Xây dựng người phụ nữ công an nhân dân bản lĩnh vững vàng, nhân văn, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng cuộc sống hạnh phúc, vun đắp các giá trị gia đình trong giai đoạn mới.
Hôm nay, Cục Hậu cần Bộ Công an tổ chức lễ kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với chương trình nghệ thuật Giai điệu tháng 5, trao kỷ niệm chương vì thế hệ trẻ.
Và trao kỷ niệm trương vì sự tiến bộ của phụ nữ tặng các cá nhân xuất sắc.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị nhằm tuyên truyền sâu rộng, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh theo chỉ thị số 05 CTTVK ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Cục Hậu cần thường xuyên noi gương Bác, tự giác tu dưỡng, rèn luyện, học hỏi.
Tìm tòi, đổi mới, gắn lý luận với thực tiễn, nói đi đôi với làm, hoàn thành thật tốt nhiệm vụ được giao.
Theo cương vị công tác và chức trách của từng người.
Tại lễ kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và chương trình nghệ thuật giai điệu tháng 5.
Cục Hậu cần đã tổ chức trao kỷ niệm chương vì thế hệ trẻ của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và trao kỷ niệm trương vì sự tiến bộ phụ nữ của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cho các cá nhân xuất sắc.
Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dành sự quan tâm đặc biệt.
Chăm lo xây dựng.
Giáo dục lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, vì nhân dân phục vụ.
Những lời dạy bảo sâu sắc quý báu của người đã trở thành kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Góp phần quan trọng làm nên những chiến công to lớn trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Những tháng năm cùng đồng đội được phục vụ, bảo vệ Bác Hồ.
Cũng là ngần ấy thời gian với những kỷ niệm thiêng liêng của tôi về người.
Là những trang đẹp nhất, may mắn và hạnh phúc nhất trong cuộc đời tôi.
Đó là lời chia sẻ của ông Nguyễn Văn Đoàn, nguyên cán bộ đội 1, Cục Cảnh vệ, Bộ Công an.
Chiến sĩ cận vệ nhiều năm được sống, làm việc và cận kề bên lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Có xốn sang không? Xốn sang lắm. Vui mừng không? Vui mừng lắm. Cảm động thì cảm động lắm.
Nhưng điều này hoàn toàn chỉ có bản thân được nhận, được biết.
Tuyệt thề không dám nói với gia đình.
Những bài học, lời dạy của Bác, theo một lẽ tự nhiên, in sâu trong cốt cách, tác phong làm việc của ông Nguyễn Văn Đoàn.
Giúp người chiến sĩ trẻ nhanh chóng trưởng thành trong nghiệp vụ chuyên môn công tác công an.
Với chúng tôi thì cái nhiệm vụ học tập và rèn luyện đó là nhiệm vụ thường xuyên gắn với nhiệm vụ công tác của mình.
Trước hết là cái tính kỷ luật.
Phải đặt lên hàng đầu.
Và cái thứ hai là khả năng quan sát, sự linh hoạt trong nghiên cứu, trong xem xét tình hình để có biện pháp ứng xử thật là cụ thể, kết quả.
Đấy là những cái điều mà người chiến sĩ cảnh vệ, đặc biệt là những đồng chí ở gần Bác phải làm được.
Tình cảm, sự quan tâm của Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ dành riêng với những người lính cận vệ thân cận.
Đối với lực lượng công an, Bác luôn dành một tình cảm đặc biệt.
Dù bận trăm công nghìn việc, nhưng Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn thường xuyên tới thăm hỏi, động viên cán bộ công an nhân dân.
Mỗi khi nói chuyện, bác luôn căn dặn mỗi cán bộ chiến sĩ phải tự rèn luyện đạo đức cách mạng, chú trọng xây dựng tính nhân dân của công an Việt Nam.
Tư tưởng của Bác Hồ về công an nhân dân rất là sâu sắc, hệ thống và toàn diện.
Và có ảnh hưởng rất lớn trong vấn đề xây dựng lực lượng công an nhân dân, trong đời sống tư tưởng chính trị của cán bộ.
Công an chiến sĩ. Rõ rệt nhất là 6 điều Bác dạy năm 1945.
Bác nói trong cái bức thư gửi đồng chí Hoàng Mai lúc bấy giờ đấy, tư cách của người công an cách mệnh, mệnh tức là mạng đấy.
Sáu điều này chỉ có 51 chữ thôi, thể hiện trên ba mối quan hệ lớn: với tự mình, với đồng sự, với công việc, tức là với tổ chức, với nhân dân, với Đảng.
Mà nó thấm thía cả về tư cách đạo đức cách mạng cần kiệm liêm chính, cả về trí.
Tuệ khoa học, cả về bản lĩnh, cả về phong cách dân chủ trong vận động nhân dân.
Thấm nhuần lời dạy của Bác, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong suốt thời gian qua, lực lượng công an luôn quyết tâm thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, trong lĩnh vực hành chính, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp cải cách thủ tục với những chiến dịch lịch sử chưa từng có trong tiền lệ.
Giúp nhân dân tiết kiệm thời gian và chi phí khi giải quyết các hồ sơ giấy tờ.